Vào khoảng 20 giờ tối ngày hôm qua, trong lúc tuần tra kiểm soát giữ gìn an ninh trật tự trên đường Ngô Quyền.
Thuộc khóm 5 phường 1 thành phố Cà Mau, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai tên Nguyễn Thanh Đời sinh năm 2001 và Trần Hải Duyên sinh năm 1983.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu xài nên cả hai đã rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Đời đã chở Duyên bằng xe máy chạy trên các tuyến đường thuộc địa bàn thành phố Cà Mau tìm tài sản của người dân để trộm cắp.
Khi chạy đến đường Ngô Quyền thuộc khóm 5 phường 1 thì phát hiện một nhà kho chứa vật liệu xây dựng của công trình xây dựng không có người trông coi.
Hai đối tượng đã trộm 9 thanh sắt với trọng lượng gần 200 kg mang đi tiêu thụ.
Trong lúc thực hiện hành vi thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Được biết cả hai đối tượng đều nghiện ma túy và hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.